Trong khi đó, liên quan đến vụ một nhóm hơn 10 đối tượng mang theo súng và hung khí tìm đến nhà đối tượng cầm đầu của băng nhóm khác để thanh toán nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam 8 đối tượng về các hành vi gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản và cố ý gây thương tích.
Tám đối tượng bị bắt giam gồm Nguyễn Hữu Hiền, Nguyễn Việt Tiến, Phạm Phú Liêu, Võ Vĩ Khang, Huỳnh Trường An, Dương Gia Luận, La Hải Đăng cùng trú tại thành phố Rạch Giá và Phạm Gia Nguyên trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Theo kết quả điều tra vào đêm mồng 2 Tết, nhóm 8 đối tượng trên và một số đối tượng khác hẹn nhau với nhóm của Sa Thanh Hải đến tuyến đường tránh thành phố Rạch Giá để đánh nhau.
Nhưng nhóm của Hải không đến. Tức giận, cả nhóm mang theo súng hung khí rủ nhau qua nhà Hải ở đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá.
Do nhóm của Hải đóng cửa cố thủ bên trong nhà nên các đối tượng trên đã dùng súng bắn nhiều phát rồi dùng dao tự chế chém gây hư hỏng hai cánh cửa kính cường lực và làm Hải bị thương ở chân rồi tẩu thoát.
Sau đó từng đối tượng lần lượt bị cơ quan công an bắt giữ, riêng Lê Thái Bình, trú tại thành phố Rạch Giá, hiện đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá ra quyết định khởi tố và phát lệnh truy nã.